Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 6 xe ô tô.
Khiến nhiều người bị thương trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12 tp hcm.
Tính đến trưa nay thì lực lượng chức năng vẫn phải rất vất vả.
Để điều tiết phân luồng giao thông trên tuyến đường này.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ cùng ngày, xe khách biển số tỉnh Bình Phước.
chở khoảng 30 người lưu thông từ An Lạc về An Sương.
Khi cách giao lộ với đường Phan Văn Hớn vài trăm mét, bất ngờ bị mất thắng.
lao thẳng vào xe tải đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Xe tải va chạm tiếp với các xe khác gây nên vụ tai nạn liên hoàn.
Vụ va chạm khiến nhiều người bị thương, giao thông bị ủng ứ nghiêm trọng.
Hàng trăm xe nối đuôi nhau kéo dài nhiều km.
Trước đó vào đầu tháng 6, trên tuyến quốc lộ 1 qua quận Bình Tân.
Cũng xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa 11 phương tiện ô tô.